Để tránh lặp lại sai phạm của một số dự án BOT giao thông.
Từ khi triển khai đầu tư BOT trong lĩnh vực giao thông đến nay, với hơn 70 dự án đã thực hiện, đã không lựa chọn được nhà đầu tư nào theo hình thức đấu thầu, toàn bộ là chỉ định thầu.
Nhiều nhà đầu tư được lựa chọn không đủ năng lực, khiến việc đàm phán ký hợp đồng, giám sát quản lý thực hiện, quản lý vốn đầu tư rất phức tạp, nhiều sai sót.
Bên cạnh đó, vị trí một số trạm thu BOT bất hợp lý, giá cao gây khó khăn đối với người tham gia giao thông.
Để tránh lặp lại những sai phạm có thể xảy ra đối với các dự án BOT, Thanh tra Chính phủ đã kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính, Xây dựng, Giao thông Vận tải phối hợp rà soát những quy định pháp lý về lĩnh vực đầu tư theo hình thức PPP còn thiếu, chưa thống nhất để bổ sung điều chỉnh hoặc trình bổ sung điều chỉnh theo thẩm quyền.
Kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 hôm nay bước sang ngày làm việc thứ tư đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của cử tri trong cả nước.
Quốc hội thảo luận về dự án quy hoạch, tránh tình trạng vừa đá bóng vừa thổi còi là nhan đề bài viết trên trang nhất, trang 2 trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay.
Trong ngày làm việc thứ ba, kỳ họp thứ tư hôm qua của Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật quy hoạch.
Các đại biểu Quốc hội đã chỉ rõ những bất cập và cho rằng việc thành lập hội đồng thẩm định quy hoạch tại dự án luật có thể gây ra tình trạng vừa đá bóng vừa thổi còi.
Bởi dự án luật chưa làm rõ được vai trò của hội đồng thẩm định là cơ quan nào, khi mà quyền lực giao cho cơ quan này rất lớn trong dự thảo luật.
Trong khi đó, tình trạng các quy hoạch treo vẫn đang khiến cho người dân cũng như là các cơ quan ban ngành lo ngại.
Vì vậy, thành lập hội đồng thẩm định quy hoạch cần cân nhắc cụ thể, rõ ràng để đảm bảo tính khả thi của các quy hoạch trong tương lai.
Phải đưa tiền lương về đúng giá trị thật, lấy tiền lương làm động lực để khuyến khích sự phát triển, gỡ bỏ sự kìm hãm của nền kinh tế.
Đây là một trong những mục tiêu lớn được Chính phủ giao cho Ban Chỉ đạo Trung ương về cải cách tiền lương.
Vấn đề đang nóng hơn sau nhiều phiên khảo sát và lấy ý kiến của ban chỉ đạo với các đơn vị có liên quan.
Đây là nội dung được đề cập đến trên tờ Thời Nay qua bài viết Làm sao để lương đủ sống.
Theo ông Bùi Sỹ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, hiện nay bộ máy nhà nước của chúng ta quá cồng kềnh.
Công chức nhà nước được quản lý theo luật công chức, viên chức quản lý theo luật viên chức đang làm lẫn lộn trong cách tính lương.
Và hệ thống thang bảng lương. Muốn cải cách tiền lương cần phải sắp xếp lại bộ máy tổ chức các đơn vị sự nghiệp công lập.
Chuyển từ hưởng lương ngân sách nhà nước sang hưởng lương khoán sản phẩm đầu ra.
Còn đơn vị hành chính sự nghiệp thì đẩy nhanh tốc độ tinh giản bộ máy hành chính và xác định rõ chức năng, nhiệm vụ, vị trí của công chức nhà nước.
Sáng nay trên trang nhất và trang 5 báo Lao động có bài đề nghị xem xét sửa đổi đảm bảo quyền lợi lao động nữ.
Trong đó, tác giả bài viết nêu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Theo Luật Bảo hiểm xã hội 2014, nhiều lao động nữ nghỉ hưu trong năm 2018 sẽ có tỷ lệ lương hưu thấp hơn hẳn.
So với người có cùng thời gian đóng bảo hiểm xã hội nghỉ hưu năm 2017 lên đến 10%.
Thay đổi trên đã khiến cho nhiều lao động nữ lo lắng.
Tác giả bài viết cũng cho biết, theo số liệu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Dự báo năm 2018 sẽ có khoảng 50.000 lao động nữ nghỉ hưu.
Trong đó có trên 21.000 người có thời gian đóng bảo hiểm xã hội dưới 30 năm.
Có tỷ lệ hưởng lương hưu thấp hơn từ 5 đến 10.
Còn trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay thì lại có bài viết Hộ khẩu sắp hết thời.
Bộ Công an cho biết chậm nhất đến đầu năm 2019.
Công dân khi làm thủ tục hành chính sẽ không cần phải mang sổ hộ khẩu, giấy khai sinh.
Mà chỉ cần cung cấp 3 thông tin chính: họ tên, mã số định danh cá nhân và chỗ ở là sẽ được giải quyết.
Trong khi đó, mã số định danh được coi là chìa khóa.
Để các cơ quan nhà nước tra cứu trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Nhằm lấy ra các thông tin về công dân phục vụ mục đích giải quyết thủ tục hành chính.
Cũng trên trang nhất và trang 7 của báo Lao động tiếp tục loạt bài.
Thị trường hàng xách tay thả nổi đến bao giờ?
Tác giả đã thông tin 9 tháng đầu năm 2000.
Chỉ tính riêng tại thủ phủ sách tay Nguyễn Sơn, quận Long Biên.
Chi cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã kiểm tra 19 vụ, xử lý 17 vụ và 2 vụ còn lại đang xử lý.
Các mặt hàng vi phạm chủ yếu là các sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tình trạng buôn bán vận chuyển trái phép các loại mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất.
Không rõ chất lượng, không đầy đủ tem nhãn đang diễn biến theo chiều hướng phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn khác nhau, giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng để kinh doanh kiếm lời.
Nhiều khuyến nghị của các nhà chức trách và các chuyên môn được đưa ra.
Để cảnh báo người tiêu dùng tuyệt đối không nên tin dùng các sản phẩm được quảng cáo là hàng xách tay.
Bởi các sản phẩm trên không được kiểm chứng của cơ quan quản lý nhà nước nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.